Vào 21 giờ tối qua, Hà Nội đã chính thức gỡ bỏ lệnh cách ly tại khu phố Trúc Bạch.
Sau 14 ngày phong tỏa vì dịch COVID-19.
Tất cả người dân trong khu phố đều phấn khởi vì được trở lại cuộc sống bình thường.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân ngay tại hiện trường.
21 giờ tối 20 tháng 3, lệnh phong tỏa khu vực phố Trúc Bạch đã chính thức được gỡ bỏ.
Sau 14 ngày cách ly, 189 người dân của 66 hộ gia đình thuộc diện cách ly.
Đã được xét nghiệm ít nhất hai lần.
Kết quả đều âm tính, sức khỏe của người dân hoàn toàn ổn định.
Toàn bộ khu vực cách ly được phun khử khuẩn liên tục.
Đoạn phố phong tỏa dài hơn 500 mét từ số nhà 79 đến 139.
Sau khi gỡ bỏ lệnh cách ly, cuộc sống của người dân nơi đây chính thức trở lại bình thường.